Tại khu tưởng niệm Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh đoàn và Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
tại khu tưởng niệm đại tướng nguyễn trí thanh xã quảng điên tỉnh thừa thiên huế đã tổ chức lễ sân hoa sân hương tưởng niệm đại tướng nguyễn trí thanh tỉnh thừa thiên huế đã tổ chức lễ sân hoa sân hương tưởng niệm đại tướng nguyễn trí thanh